chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Từ âm nhạc, kiến trúc, hội họa đến nghệ thuật truyền thống.
Một trong số đó, múa sa đam, hát à dây, ca kịch rô băm, dù kê với đặc thù diễn viên phải đeo mặt nạ hoặc đội mũ mão theo từng vai diễn.
Công việc chế tác các dụng cụ biểu diễn này đòi hỏi sự khéo léo, tinh tế của những người nghệ nhân, góp phần không nhỏ cho sự thành công bài diễn.
Nghệ nhân dân gian người Khmer Lâm Phen là một trong những người am hiểu và chế tác điêu luyện các sản phẩm độc đáo này.
Đến thăm nghệ nhân Lâm Phen ở ấp Ba Xe A, xã Lương Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh mới thấy sự khéo léo tinh tế từ đôi tay của người nghệ nhân.
Trên 30 năm gắn bó với nghề, ông được nhiều người biết đến với tài chế tác mũ mão, mặt nạ, phục vụ trong các loại hình văn hóa nghệ thuật của người Khmer.
Sinh ra và lớn lên trong một gia đình làm nghề thợ hồ, ngay từ nhỏ, mỗi khi theo cha đi xây dựng chùa chiền, Lâm Phen sớm tiếp cận với nghệ thuật kiến trúc được trang trí điêu khắc ở các chùa Khmer.
Vốn là người yêu thích đàn ca, nên đi tới Phum, Sóc hay ngôi chùa Khmer nào, Lâm Phen cũng tìm hiểu về các loại nhạc cụ, những bài hát dân ca, dân vũ cũng như nghệ thuật xây dựng kiến trúc của người Khmer.
Bằng niềm đam mê của mình cùng với sự tìm tòi học được từ các nghệ nhân trên đất chùa Tháp, năm 1991, ông bắt đầu chế tác những loại nhạc cụ truyền thống của dân tộc.
Trong đó, nghề chế tác mũ mão, mặt nạ của người Khmer giúp Lâm Phen trở nên nổi tiếng khắp vùng Trà Vinh và khu vực đồng bằng sông Cửu Long.

Múa, cái điệu múa là múa điệu gì, múa nay khác múa xưa khác, cũng như là tôi làm thì không phải là một loại, coi như là loại múa khác nhau, múa cổ điển và múa nay.
Mình dùng cái hiện vật khác nhau hết. Như vậy thì mình đòi hỏi mình phải có tư tưởng và cái khiếu.
Còn hồi xưa thì nó khác nữa. Cái cách làm hồi xưa thì làm bằng vải với đem lại quết với cái mũ hồng rừng á, cái mũ trái hồng rừng.
Nhưng mà cái.
Công nó rất là cực.
Ngày nay, việc chế tác mũ mão, mặt nạ đã đơn giản hơn khi có thể thay thế bằng một số keo dán và sơn công nghiệp.
Một số công đoạn cũng có nhiều cải tiến như thay vì đắp vải, một số nghệ nhân chuyển sang tận dụng giấy vé số, giấy ít thấm nước, độ bền cao hơn.
Khuôn bằng xi măng cũng được thay thế cho khuôn đất để khuôn sử dụng được nhiều lần.
Sau công đoạn lấy mũ mão, mặt nạ từ khuôn ra.
Thì tiếp tục quét thêm một lớp sơn dầu để chống thấm, chống mối mọt.
Và sau đó sơn thêm một lớp sơn không màu để mão có độ dày trơn bóng, dễ vẽ hoa văn.
Màu của chiếc mão, mặt nạ được các nghệ nhân sáng tạo lấy các loại cây trái thiên nhiên.
Và nếu như sử dụng mão, mặt nạ phục vụ trong biểu diễn nghệ thuật Khmer.
Thì màu sắc và đặc điểm của mão, mặt nạ cũng khác nhau nhằm thể hiện tính cách của từng nhân vật.
Do đó, kỹ thuật chế tác mão, mặt nạ cũng đòi hỏi các nghệ nhân.
Cần phải có kiến thức và am hiểu về từng vai diễn, từng loại hình nghệ thuật khác nhau.
Được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước đến đời sống văn hóa và bảo tồn nghệ thuật truyền thống dân tộc.
Nên trong những năm gần đây, các chùa xóm ấp có đông đồng bào Khmer sinh sống.
Phong trào văn nghệ phát triển rất mạnh ở tất cả các đền chùa Khmer.
Đặc biệt là mũ mão, mặt nạ của người Khmer là tác phẩm nghệ thuật.
Độc đáo, thường được sử dụng trong các loại hình nghệ thuật văn hóa.
Như múa sa đam, hát à day, ca kịch rô băm, dù kê.
Khi biểu diễn các loại hình nghệ thuật này, diễn viên phải đeo mặt nạ và đội mão theo từng vai diễn.
Từ đó, do nhu cầu thực tế nên các sản phẩm mão, mặt nạ.
Cũng như các hiện vật văn hóa dân tộc của nghệ nhân Lâm Phen đã được các chùa Khmer.
Và các đơn vị bảo tàng, ngành văn hóa trong và ngoài tỉnh tìm đến đặt hàng.
Đoàn nghệ thuật Khmer Ánh Bình Minh là hàng năm khi dàn dựng cái kịch bản sân khấu Du Kê.
Cũng cái phối hợp mà liên hệ với nghệ nhân ưu tú Lâm Phen để mà đặt cho ổng trước.
Để ông chế tác cái đạo cụ để phục vụ cái sân khấu du kê của đoàn Ánh Minh.
Hàng năm vậy là đoàn dàn dựng khoảng 2 kịch bản mới.
Cho nên là cái công cụ, cái đạo cụ, cái phục vụ cho cái sân khấu dù kê là đa số là đoàn sử dụng.
Của cho cái đạo cụ của nghệ nhân ưu tú Lâm Phen.
Nói chung là cái công cụ, cái đạo cụ của ông Long Phen làm cũng có nghĩa là nó đẹp, mẫu mã nó đẹp.
Rồi một cái nữa là cái đúng theo cái nhân vật, thí dụ là vai chằn, vai vua và một số cái vai khác.
Như là làm rất là biểu cảm, cho nên là cái thể hiện cái theo nhân vật là đúng cái nội dung kịch bản.
Cho nên là cái nghệ nhân ưu tú Long Phen là mong có khiếu về chế tác cái đạo cụ phục vụ cho cái dù kê ba sắc.
Qua chính sách Đảng và nhà nước ta đấy thì rất quan tâm, đặc biệt đối với vấn đề chính sách dân tộc.
Mà đi sâu nhất là vấn đề tôi nói về lĩnh vực văn hóa và nghệ thuật thôi.
Và riêng ở trong phong trào văn nghệ của ở Phum Srok đó mà.
Nói chung là nơi nào đấy thì phải nói rằng là đều có đoàn nghệ thuật như là dân lập, kiểu là nghiệp dư đấy.
Cho nên là ở đâu cũng đều có hết.
Do đó thì phong trào văn nghệ trong đồng bào Khmer của tỉnh Trà Vinh ấy.
Nói chung là hoạt động là đi vào chiều sâu.
Do đó được sự hỗ trợ và ủng hộ đồng tình của đồng bào thì rất là nhiều, rất là sâu sắc.
Đặc biệt nhất đấy mà có đoàn nghệ thuật.
Mà chúng ta được tồn tại ngày hôm nay đấy, phải nói là sự quan tâm đặc biệt của Đảng, Nhà nước rồi.
Bên cạnh đó phải nói là những các nghệ nhân của tỉnh thì có rất là nhiều.
Nhưng mà tôi nói ở đây là trường hợp ông Lâm Phen ấy, thì ông là một trong những người đó là có nhiều cái sáng kiến.
Trong vấn đề nghĩa là làm những mặt nạ này, rồi những cái nghệ thuật gọi là vật thể, văn hóa vật thể đấy.
Và góp phần để phục vụ cho văn phi vật thể đấy của tỉnh là nổi bật.
Mà nổi bật này phải nói là nghệ thuật này cũng có sự đóng góp của Phnom Penh.
Đặc biệt nhất đấy, đối với đồng bào Khmer đấy, thì xem văn nghệ nó không chỉ dừng lại là một món ăn tinh thần của đồng bào.
Mà đồng bào còn xem đó là một linh hồn của dân tộc.
Chính vì lẽ đó đồng bào luôn luôn giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc Khmer đấy.
Nghĩa là một ngày càng là rực rỡ hơn.
Ở Trà Vinh, nhiều nghệ nhân Khmer am hiểu về các loại hình văn hóa nghệ thuật độc đáo của dân tộc.
Như nghệ nhân Lâm Phen đang ra sức giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc của mình bằng việc đào tạo truyền nghề cho thế hệ trẻ.
Hiện nay trong gia đình nghệ nhân Lâm Phen có người anh họ và hai người con của ông đã được truyền nghề về chế tác mão.
Mặt nạ và biết chơi các loại nhạc cụ dân tộc để phục vụ cho các loại hình nghệ thuật sân khấu và múa hát của đồng bào Khmer.
Đây cũng là niềm mong mỏi, ước muốn.
Tâm huyết của ông đối với các thế hệ trẻ.
Tôi rất là lo, sợ mai sau này thì không có ai nối lại cái nghề này.
Tại vì cái nghề này thì nó cũng không phải dễ, đòi hỏi cái sự đam mê.
Từ năm 2014 được sự hỗ trợ kinh phí của Sở Văn hóa.
Hỗ trợ cho.
Học viên trong cái khóa 6 tháng.
Trong khi đó là có con của ông Thạch Carino.
Với em là con của nghệ nhân Long Phen.
Và với hai người học viên khác là cùng ấp của nghệ nhân.
Rồi trong cái khóa học 6 tháng đó em cũng đã am hiểu nhiều.
Cái sự mong ước của em á, sau này nếu mà em có con á, có thể là em sẽ nối truyền nghề lại cho con của em.
Và những cái người mà có sự đam mê.
Rồi nếu mà có sự yêu thích cái nghề nghiệp của em.
Thì em sẽ truyền dạy lại.
Và không để cho bị mai một.
Mỗi dân tộc đều có bản sắc văn hóa riêng.
Đó là linh hồn và biểu tượng của sự trường tồn của mỗi dân tộc.
Khi nói đến bản sắc văn hóa dân tộc.
Không thể phủ nhận vai trò hết.
Sức to lớn của văn hóa dân gian.
Do vậy, để gìn giữ và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Trước nhất phải từ việc bảo tồn, làm giàu và phát huy văn hóa dân gian.
Bằng đam mê và hiểu biết của mình.
Nghệ nhân Lâm Phen đã góp phần nâng tầm văn hóa phi vật thể của dân tộc mình.
Đó cũng chính là cách bảo tồn, phát huy bản sắc dân tộc của đồng bào Khmer Nam Bộ tích cực nhất.
Cái ý tôi thì muốn lưu lại.
Để con cháu ngày sau nó thấy biết rồi.
Muốn đào tạo thêm cho mấy đứa con cháu.
Để sau này nó biết làm như tôi vậy.
Tại vì cái tuổi của tôi hôm nay cũng hơi cao rồi.
Và sức khỏe cũng yếu.
Khi Bảo tàng Văn hóa Dân tộc Khmer tỉnh Trà Vinh đi vào hoạt động năm 1997.
Nghệ nhân Lâm Phen.
Được mời tham gia chế tác, phục chế.
Nhiều hiện vật gắn liền với đời sống văn hóa.
Phong tục tập quán của người Khmer Trà Vinh.
Như nhà sàn, nhà tha la, nhà thờ ông Tà.
Các loại nông, ngư cụ, nhạc cụ và mão, mặt nạ.
Được dùng để hóa trang trong hoạt động biểu diễn nghệ thuật Khmer.
Với những nỗ lực của nghệ nhân Lâm Phen.
Cũng như những nghệ nhân người Khmer khác.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Để những nét văn hóa nghệ thuật độc đáo của dân tộc Khmer.
Tiếp tục được giữ vững và phát triển.